Tối qua ngày 26 tháng 11, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững Việt Nam tổ chức lễ công bố Doanh nghiệp bền vững tại Việt Nam năm 2019. Đến dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đại diện các bộ ngành, các tổ chức doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Năm 2019, Bộ Chỉ số Doanh nghiệp bền vững đã tiếp tục được sử dụng làm thang đánh giá mức độ phát triển bền vững của các doanh nghiệp với 98 chỉ tiêu ở ba lĩnh vực kinh tế, xã hội, môi trường.
Thông qua bộ chỉ số này, doanh nghiệp có thể hệ thống các thông tin về quản trị doanh nghiệp, bao gồm quy trình, cách thức tổ chức quản lý, sản xuất, hiệu quả hoạt động, các quy định về văn bản pháp luật cần tuân thủ, từ đó cải thiện và phát huy chiến lược phát triển bền vững.
Năm 2019, với hơn 500 doanh nghiệp ở các lĩnh vực, quy mô và thành phần kinh tế khác nhau đăng ký tham gia, ban tổ chức đã chọn lựa 100 đơn vị xuất sắc nhất, đi đầu trong thực hiện phát triển bền vững, đã trao danh hiệu doanh nghiệp bền vững năm 2019.
Chương trình đánh giá công bố doanh nghiệp bền vững tại Việt Nam được tổ chức thường niên từ năm 2016 theo sự chỉ đạo của Chính phủ tại thông báo số 398 ngày 15 tháng 12 năm 2000.
Chương trình đã tạo được dấu ấn mạnh mẽ và có sức lan tỏa.